Thông tin từ Bệnh viện Đồng Nai 2 vừa phẫu thuật thành công cắt bỏ khối bú thận lớn 0,6 kg cho một bệnh nhân ngụ tại tỉnh Bắc Giang.
Bệnh nhân là ông NVV, 57 tuổi, ngụ tại tỉnh Bắc Giang, xuất hiện cơn đau tức bụng, nhức mỏi và tiểu ra máu.
Ông liền vào bệnh viện Đồng Nai 2 để thăm khám.
Tại phòng khám ngoại tiết niệu, các bác sĩ đã thăm khám, chỉ định chụp CT.
Kết quả cho thấy ông bị bứu thận phải kích thước lớn khoảng 8 cm.
Ông V tự tin là người có lối sống khá tốt, luyện tập thể dục và ăn uống điều độ.
Ông thấy sức khỏe bình thường nên không đi thăm khám định kỳ thường xuyên.
Sau một ngày đau bụng kèm tiểu máu, ông mới đến bệnh viện để thăm khám thì phát hiện có khối u thật lớn.
Do đó, người đàn ông này rất bất ngờ vì không thấy triệu chứng gì trước đó.
Ông V ở ngoài Bắc Giang vào thăm con.
Sau khi được các bác sĩ của bệnh viện thăm khám và tư vấn, ông đã đồng ý phẫu thuật.
Sau khi thực hiện các xét nghiệm cần thiết, các bác sĩ đã quyết định thực hiện phẫu thuật cắt bỏ thận tận gốc, kèm biếu do biếu thận kích thước khá lớn.
Hơn 2 giờ cuộc phẫu thuật đã thành công, các bác sĩ đã cắt bỏ hoàn toàn khối bướu thận nặng 0,6 kg.
Ngày thứ ba sau phẫu thuật, bệnh nhân có thể đi lại, ăn uống bình thường.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Phan Trọng Hùng, trưởng khoa phân ngoại tiết niệu, Bệnh viện Đồng Nai 2 cho biết.
Trường hợp của ông V biếu dạng ung thư tế bào thận T3AN0M0.
Việc điều trị chính là phẫu thuật cắt bỏ thận tận gốc.
Sau phẫu thuật, ông cần được theo dõi 3 tháng trong năm đầu và mỗi năm là 6 tháng một lần.
Để tiếp tục kiểm tra phát hiện sớm những bất thương về hạch hay di căn để có hướng điều trị tiếp theo.
Khoảng 30 người bệnh ung thư thận có triệu chứng đau tức bụng, tiểu máu.
Tuy nhiên khi có triệu chứng này, ung thư đã ở giai đoạn muộn.
Để phát hiện sớm ung thư thận, tốt nhất là cần phải khám sức khỏe định kỳ và làm siêu âm mổ bụng, kiểm tra tình trạng thận.
Ung thư thận là loại ung thư phổ biến thứ ba trong một số các loại ung thư về đường tiết niệu.
Sau ung thư tuyến tiền liệt và ung thư bàng quang.
Ung thư biểu mô tế bào thận là dạng thường gặp nhất, chiếm tỷ lệ tới 90% các loại ung thư thận.
Đối với ung thư thận, phẫu thuật là giải pháp điều trị tối ưu, đóng vai trò chủ đạo.
Tùy theo giai đoạn ung thư, kích thước khối u mà bệnh nhân sẽ được chỉ định cắt thận hoặc bán phần hoặc toàn bộ.
Phẫu thuật cắt thận bán phần áp dụng với các khối u nhỏ nằm vùng ngoại vi thận.
Phẫu thuật viên sẽ cắt bỏ khối u hoặc một phần mô lành, một phần thận sẽ được giữ lại để bảo tồn chức năng.
Tuy nhiên, đối với những khối u kích thước lớn như bệnh nhân QT nói trên thì buộc phải cắt thận triệt căn.
Toàn bộ quả thận nơi có chứa khối u điều trị triệt căn ung thư.
Ung thư thận là sự phát triển ác tính của các tế bào hình thành một khối u trong thận.
Cũng cần phải lưu ý rằng không phải bất kỳ khối u thận nào cũng là ác tính, một số trường hợp có thể là u lành tính nhưng không phải ung thư.
Ung thư thận là một dạng dùng từ chung, có rất nhiều biến thể u ác tính ở trong thận và các giai đoạn của bệnh.
Việc điều trị sẽ phụ thuộc vào đặc điểm khối u và nguyên nhân gây ra bệnh.
Nguyên nhân của ung thư thận thường rất khó xác định, các yếu tố nguy cơ chung đó là hút thuốc lá và béo phì.
Một số thay đổi lối sống quan trọng nhất đó là cần phải bỏ hút thuốc lá, duy trì cân nặng hợp lý, có thể giảm nguy cơ phát triển ung thư thận.
Ung thư thận thường không có triệu chứng rõ ràng ở giai đoạn sớm, đa số những trường hợp ung thư thận thường phát hiện tình cờ khi bệnh nhân đi kiểm tra sức khỏe tổng quát.
Khi bệnh đã tiến triển nặng, bắt đầu có những triệu chứng đau dần về vùng thắt lưng thường xuyên, tiểu ra máu, sờ thấy khối u ở vùng bụng gây sút cân thì đó đã ở giai đoạn muộn.
Theo các bác sĩ, cứ 10 người bị ung thư thận thì có một người có những triệu chứng như đau một bên cơ thể, có khối u ở bụng hoặc tiểu ra máu.
Những dấu hiệu cho thấy bệnh đã có thể tiến triển nặng.
Một số người cũng có thể gặp hội chứng cận ung thư. Đây là những phản ứng của cơ thể đối với bất kỳ loại ung thư nào như huyết áp cao, giảm cân, sốt, thiếu máu, giảm khối lượng cơ và chán ăn.
Hội chứng cận ung thư thường liên quan đến ung thư thận bao gồm thay đổi men gan vì tiểu cầu trong máu.
Những thay đổi này thường được phát hiện khi làm xét nghiệm máu và thông thường không có triệu chứng.
Đau xương hoặc ho dai dẳng cũng có thể là dấu hiệu của ung thư thận đã lan rộng trong cơ thể, đây được gọi là bệnh di căn.
Ung thư thận chia ra nhiều giai đoạn khác nhau, nếu khối u ở thận không lan rộng được gọi là ung thư thận khu trú.
Trong khối u thận khu trú tiến triển, khối u đã phát triển ra khỏi mô thận.
Khi khối u đã phát triển ra khỏi thận và các mô xung quanh, xâm lấn các tích mạnh, tuyến thượng thận hoặc các hạch bạch huyết thì gọi là bệnh di căn.
Dấu hiệu của ung thư thận bao gồm tiểu ra máu, triệu chứng này khá phổ biến với khoảng 80% bệnh nhân đều gặp phải.
Tình trạng đái ra máu có những biểu hiện đặc điểm như đại thể, toàn bãi, không xuất hiện máu cục, đái ra máu một cách vô cớ.
Sẽ có những trường hợp đái ra máu vì thể hoặc có nhiều, có thể xuất hiện thêm cục máu hoặc đôi khi cũng có thể do những cơn đau quặn.
Đau ở vùng thắt lưng, người bệnh sẽ có cảm nhận được những cơn đau âm ỉ, đau do khối u phát triển với kích thước to khiến cho bao quanh thận bị căng.
Người bệnh cũng có thể có một số dấu hiệu như mệt mỏi, chán ăn, gầy sút cân vô cớ.
Các rối loạn liên quan đến máu, các khối u thận có thể dẫn tới thiếu máu, mất cân bằng điện giải hoặc canxi hoặc các rối loạn liên quan đến máu khác.
Do vậy, cần đi khám bác sĩ trong những trường hợp này.
Chia sẻ bệnh ung thư thận, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hoàng Đức, trưởng khoa tiết niệu, Trung tâm tiết niệu thận học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cho biết.
Để phòng ngừa ung thư thận, các bác sĩ khuyên cáo người dân cần để thường xuyên thăm khám sức khỏe định kỳ, tầm soát các khối u ở vùng thận bằng siêu âm, chụp CT.
Đặc biệt, cần có một chế độ sinh hoạt ăn uống khoa học, dinh dưỡng cân bằng, không dùng các chất kích thích, không hút thuốc lá, hạn chế uống rượu bia, tập thể dục thể thao thường xuyên. Ung thư thận, cái triệu chứng thông dụng nhất là xuất huyết, chảy máu.